Xung đột thương mại giữa các nền kinh tế lớn hay đại dịch COVID-19.
Những khó khăn này đang khiến cho các tập đoàn, các doanh nghiệp quốc tế có xu hướng chuyển dịch địa điểm sản xuất.
Để tránh mức thuế cao hoặc những nơi ổn định hậu COVID-19.
Để tận dụng cơ hội này, Hội thảo khoa học phát triển nguồn nhân lực đáp ứng làn sóng dịch chuyển FDI vào Việt Nam.
Đã được Hội đồng Quốc gia Giáo dục và Phát triển Nhân lực tổ chức vào ngày hôm nay.
Ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam giảm nhẹ 2,4%.
Các tháng cuối năm đã có sự khởi sắc.
Theo một số khảo sát, 67% công ty tại EU đã tìm kiếm những nguồn cung ứng khác bên ngoài Trung Quốc.
Trong số 2.600 công ty của Nhật có ý định đa dạng hóa sản xuất ở các quốc gia.
Một số đối tác lớn của Việt Nam như Hàn Quốc, Nhật Bản, châu Âu, Đài Loan, Singapore.
Tiếp tục lựa chọn và có xu hướng chuyển dịch mạnh mẽ hơn.
Tuy nhiên, hạn chế về lực lượng lao động vẫn là điểm yếu cần cân nhắc của nhóm các nhà đầu tư lớn.
Hiện tại thì chúng tôi vẫn thấy rằng là các cái trường nghề cũng như kể cả các cái trường đại học của chúng ta.
Kể cả các trường đào tạo phổ thông thì hiện nay cái việc đào tạo định hướng nghề.
Cái ý thức trong nghề nghiệp cũng như là những cái kỹ năng cơ bản.
Và chia theo từng các cái ngành nghề, nhu cầu của các doanh nghiệp trong xã hội là vẫn rất còn yếu.
Xu hướng quốc tế hóa yêu cầu lao động cần chuẩn hóa về kỹ năng theo chuẩn khu vực.
Quốc tế theo yêu cầu công việc, bao gồm cả vấn đề an toàn lao động.
Chúng ta chuẩn hóa theo nhu cầu của thị trường lao động, của người sử dụng lao động.
Của doanh nghiệp, của hoạt động sản xuất kinh doanh thì quá trình đào tạo chúng ta cũng.
Phải căn cứ vào đó để đào tạo, để thích nghi, thích ứng với quá trình đó.
Quá trình chuẩn hóa người lao động, công nhận kỹ năng nghề người lao động thông qua các bộ tiêu chuẩn nghề quốc gia theo vị trí việc làm.
Nhu cầu việc làm là điều hết sức quan trọng và các bộ tiêu chuẩn này sẽ không chỉ dừng lại ở.
Áp dụng đào tạo và công nhận tại nhà trường mà sẽ còn ở doanh nghiệp, mở các mô hình đào tạo hợp tác.
Nhà trường, doanh nghiệp. Đây sẽ là những vấn đề mà các cơ quan quản lý.
Hệ thống giáo dục đào tạo, đào tạo nghề Việt Nam thực hiện trong thời gian tới.